Sau cuộc họp trực tuyến chính phủ, Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức họp báo nhanh về tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn.
Tính đến chiều nay, tp Hồ Chí Minh đã có 4 ca nhiễm COVID-19 mới liên quan đến bệnh nhân 1342 vi phạm các quy định về cách ly.
Chủ tịch UBND tp Nguyễn Thành Phong yêu cầu các cơ quan liên quan nghiên cứu kỹ các quy định pháp luật, vi phạm đến đâu xử lý đến đó.
Đây cũng là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Y tế với thành phố Hồ Chí Minh.
Các quận phải ra soát thật kỹ các cơ sở kinh doanh dịch vụ mà hai bệnh nhân này đã từng đến và chủ động đề xuất nếu cần cách ly khu vực.
Bên cạnh đó, Chủ tịch thành phố yêu cầu tuyệt đối chấp hành nghiêm chỉnh đeo khẩu trang, khử khuẩn tại nơi công cộng.
Đặc biệt là siêu thị, trường học, bệnh viện, chợ truyền thống.
Tiếp tục thực hiện nghiêm 8 bộ tiêu chí an toàn các ngành nghề, quy định 5K của Bộ Y tế.
Bà Lê Thị Thanh Thảo, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận 6 cho biết.
Sau khi tiếp nhận thông tin ca bệnh số 1347 có địa chỉ sinh sống trên địa bàn.
Quận đã thực hiện cách ly các trường hợp F1, cách ly tại nhà các trường hợp F2 ngay trong ngày 30 tháng mười một.
Ngày hôm nay mùng 1 tháng 12, quận đã quyết định phong tỏa 92 nhà với 127 người dân khu vực bệnh nhân số 1347 sinh sống tại phường 7.
Phong tỏa khu vực phường 3 quận 6 là địa chỉ của cháu bé mới nhiễm covid mười chín với 52 nhà 126 hộ dân.
Phong tỏa giới hạn đi lại trong khu vực Hoàng Lê Kha, phường 9, nơi ở của học viên bị lây nhiễm COVID-19.
Tính đến ngày 1 tháng 12, quận đã lấy 329 mẫu xét nghiệm, cách ly tập trung tại quận 23 người, cách ly tại nhà 78 người.